Hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xuất hiện dịch lở mồm long móng.
Các ngành chức năng đã triển khai nhiều biện pháp nên đã cơ bản khống chế.
Nhưng có một điều đáng lo ngại, đó là một số hộ dân sống ở vùng trũng nuôi trâu bò chung với lợn.
Rất dễ xảy ra tình trạng lây lan dịch bệnh.
Bên cạnh đó còn tồn tại một số bất cập đã gây ra rất nhiều khó khăn trong việc kiểm soát dịch.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Gia súc ở thôn Phước Điền, xã Hải Thành, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Là địa phương thứ hai của tỉnh Quảng Trị bị dịch lở mồm long móng.
Hiện toàn thôn có 34 con trâu bò của 9 hộ dân bị mắc bệnh lở mồm long móng.
Trước đó tại xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong có 20 con lợn bị mắc bệnh và đã được tiêu hủy.
Nguyên nhân dẫn đến dịch lở mồm long móng của địa phương này là do tình trạng chăn thả tự do.
Nhiều người dân còn e ngại tiêm phòng vaccine.
Bên cạnh đó, một số hộ dân nơi khác đem trâu bò về đây vỗ béo.
Và chuồng trại chăn nuôi của người dân bố trí rất gần nhau. Ở thôn này có một đàn lợn, như vậy chúng tôi cũng rất lo ngại về cái việc nó sẽ là lây qua đàn lợn, mà lây qua đàn lợn thì rất là khó, rất khó khăn cho công tác dập dịch.
Ngành thú y tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn dịch bệnh.
Như khoanh vùng tiêu độc khử trùng, điều trị hóa chất cho châu bò và tiêm vaccine bổ sung.
Hiện tại toàn tỉnh Quảng Trị có tổng đàn trâu bò hơn 90.000 con.
nhưng mới tiêm vaccine được khoảng sáu mươi bảy mươi
Đến 70%. Cái chương trình phòng chống dịch bệnh lở mồm long móng thì đối với tỉnh Quảng Trị thì cái nguồn vaccine thì có ba cái nguồn để thực hiện cái này. Đối với nguồn từ ngân sách địa phương thì hiện nay chúng tôi đã chủ động được, còn một cái nguồn gọi nguồn ở vùng khống chế tại địa bàn huyện Hướng Hóa thì cái này thuộc về nguồn ngân sách trung ương và chúng tôi thường nhận được chậm. Thứ ba nữa là một cái nguồn là nguồn 30A của huyện nghèo Đắk Rông thì cái này thì cũng thường là chậm. Được biết, năm 2017 do cung ứng vaccine chậm nên trên địa bàn huyện Hướng Hóa.
Đã xảy ra dịch lở mồm long móng trên hơn 100 con trâu bò.
Hiện tại dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc ở tỉnh Quảng Trị.
Đang được ngành thú y cơ bản khống chế.
Nhưng cũng rất cần sự vào cuộc đồng bộ từ các cấp các ngành.
Để ngăn chặn dịch bệnh không để lây lan trên diện rộng trong thời gian tới.